Qua công tác nắm tình hình, phát hiện Hận có nhiều hoạt động nghi vấn liên quan đến ma túy.
Nên lực lượng công an đã tiến hành lập án đấu tranh.
Đến chiều ngày 26 tháng 11, Hận bị bắt quả tang cùng tang vật là 2 kg ma túy đá.
Tại cơ quan công an, Hận thừa nhận do không có việc làm ổn định, lại chơi bời, nợ nần nhiều.
Nên mua ma túy về để sử dụng và bán lại kiếm lời.
Được biết, Hận từng có tiền án về hành vi cướp giật và trộm cắp tài sản.
Chỉ mới ra tù cách đây không lâu.
Nhóm 6 bảo vệ thi công điện gió và người dân xảy ra hỗn chiến khiến hai người bị thương.
Phải nhập viện điều trị.
Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với các đối tượng Nông Đức Mạnh, Chu Đức Mạnh, Nguyễn Văn Đồng.
Nguyễn Văn Đạt, Nguyễn Văn Long và Trần Văn Duy cùng chú tại huyện Đắk Song.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đội bảo vệ của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ.
Bảo vệ Đức Tâm QB có hợp đồng bảo vệ cho doanh nghiệp điện gió Đắc Rung.
Ngày 16 tháng 11 năm 2021, đội bảo vệ đã cử gần 20 nhân viên bảo vệ, trong đó có Nông Đức Mạnh.
Trần Văn Duy, Chu Đức Mạnh, Nguyễn Văn Đồng, Nguyễn Văn Đạt, Nguyễn Văn Long.
Đến bảo vệ quá trình thi công trụ điện WT 28 ở thôn 3, xã Thuận Hà, huyện Đắk Song.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, khi xe của công ty điện gió chở thiết bị vào.
Đến gần chân trụ điện WT 28.
Khu vực đất thi công công trình của công ty thì một số người dân.
Trong đó có ông Nguyễn Văn Mạnh trú tại xã Thuận Hà, Đắc Song.
Kéo vào khu vực chân trụ để ngăn cản, lăng mạ, không cho đơn vị thi công thực hiện nhiệm vụ.
Thấy vậy, lực lượng bảo vệ đã đứng thành hàng ngang để ngăn cản, yêu cầu người dân.
Ra khỏi khu vực thi công nên giữa hai bên xảy ra xô xát.
Ông Nguyễn Văn Mạnh cầm gậy tre đánh lực lượng bảo vệ công ty nhưng không trúng.
Sáu bảo vệ trên đã dùng gậy cao su.
Đánh liên tiếp về phía ông Nguyễn Văn Mạnh và một số người khác.
Ông Nguyễn Văn Mạnh và một số người dân dùng gậy tre đánh lại lực lượng bảo vệ.